Mưa to, có nơi mưa rất to và rông. Với lượng mưa trong ngày và đêm nay phổ biến trong khoảng từ 30 đến 100 mm, có nơi từ 150 đến 200 mm.
Tập trung chính ở khu vực Trung Du, Đồng bằng Bắc Bộ và cả khu vực Bắc Trung Bộ.
Mưa xuống tiếp tục mang đến cho chúng ta bầu không khí mát mẻ.
Với mức nhiệt hầu hết không nơi nào vượt quá ngưỡng 33 độ.
Thậm chí có những nơi như là Quảng Ninh, Hải Phòng, Nam Định hay là cả Ninh Bình.
Nhiệt độ chỉ ở ngưỡng từ 28 đến 30 độ.
Tuy nhiên, do mưa lớn kéo dài nên mực nước trên các sông suối ở vùng núi Bắc Bộ.
Và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh vẫn còn khá cao và tiếp tục có khả năng xuất hiện lũ.
Với biên độ lũ trên các sông từ 2 cho đến 4 mét.
Bà con các khu vực cần tiếp tục cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi.
Nhất là đối với các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Lạng Sơn hay là cả Bắc Cạn.
Dù không ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ.
Tuy nhiên, rãnh mây rông cũng khiến cho nắng nóng ở khu vực này thu hẹp lại đáng kể.
Và chỉ còn xuất hiện cục bộ ở một vài nơi tại các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực này phổ biến trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Sau đó về chiều tối mưa rông có thể xuất hiện ở mức dài rác.
Khiến nhiệt độ giảm nhanh và thời tiết về tối và đêm sẽ khá là mát mẻ.
Với nhiệt độ hầu hết chỉ ở khoảng từ 24 đến 26 độ.
Xa hơn về phía nam.
Hôm nay Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu sự chi phối ổn định của gió mùa Tây Nam.
Vì thế mà mưa rào và rông được dự báo sẽ vẫn xuất hiện vào chiều tối và đêm trên cả hai khu vực này.
Không loại trừ xuất hiện những điểm mưa vừa, mưa to và rông.
Kèm theo đó là nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nên người dân cũng cần hết sức lưu ý.
Trên biển, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa vẫn có mưa rào và rông.
Tầm nhìn xa giảm thấp còn từ 4 đến 10 km.
Còn khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Trong ngày mai mưa có thể tăng hơn về diện, có thể có mưa rải rác vào chiều tối.
Tàu thuyền cần hết sức lưu ý khi lưu thông.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.